Thế giới đã có thêm hơn 400.000 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu là hơn 47,2 triệu ca.
Trong đó số ca tử vong là hơn 1,2 triệu ca.
Mỹ vẫn là nước có số ca mắc nhiều nhất trên thế giới, trong khi châu Âu thì đã chạm mốc 10 triệu ca trên toàn khu vực.
Châu Âu đang trải qua đợt bùng phát dịch thứ hai, khiến cho nhiều nước phải tái áp đặt phong tỏa toàn quốc để ngăn đà lây nhiễm.
Tuy nhiên, Hội đồng Nghiên cứu Khoa học Quốc gia Pháp cảnh báo những biện pháp này cũng không ngăn được các đợt dịch tiếp theo, trừ khi các nước triển khai được vaccine phòng chống COVID-19.
Trong khi đó, tình hình dịch bệnh tiếp tục có sự cải thiện tại Hàn Quốc khi số ca mắc mới giảm xuống dưới 100 ca, chấm dứt chuỗi 5 ngày liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới đều ở mức 3 con số.
Tại Trung Đông, Iran là quốc gia chịu tác động nặng nề nhất trong khu vực, đã bắt đầu hạn chế đi lại đối với các thành phố.
Biện pháp này có hiệu lực từ trưa ngày 2 tháng 11 và sẽ kéo dài đến ngày 6 tháng 11, áp dụng đối với thủ phủ của 25 tỉnh trên cả nước.